hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Su, giật cấp 13, sắp đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm. Quy Nhơn lùi thời gian cho học sinh đến trường ngay phút 89. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin sáng ngày 12 tháng 10 của chúng tôi.
Và ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin cập nhật số ca mắc Covid mới sáng nay.
Gần 784.800 bệnh nhân COVID-19 đã khỏi. Bắc Ninh khẩn trương tìm người liên quan đến 16 địa điểm.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Tính đến tối ngày 11 tháng 10, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai có số ca mắc trong ngày giảm nhiều nhất.
Cụ thể, Bình Dương giảm 336 ca, Đồng Nai giảm 163 ca, Bình Thuận giảm 64 ca.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bến Tre, từ 18 h ngày 11 tháng 10 đến 6 h ngày 12 tháng 10.
Tỉnh ghi nhận thêm 10 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn tỉnh là 2.045 ca.
Trong 10 ca dương tính vừa ghi nhận, có một ca tại cộng đồng.
Đó là địa chỉ Tam Phước, Châu Thành, là tài xế chở hàng, thường xuyên đi thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, chiều 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Hà Nam ghi nhận 6 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Qua đó, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 21 trường hợp.
Các trường hợp ghi nhận chiều 11 tháng 10 có địa chỉ tại huyện Kim Bảng 5 trường hợp, huyện Lục Bình có 1 trường hợp.
Ngày 11 tháng 10, Tây Ninh ghi nhận 111 ca dương tính với SARS-CoV-2, tăng 60 ca so với ngày 10.
Trong đó, 90 ca phát hiện qua test sàng lọc, 19 ca cách ly tập trung và 2 ca trong khu vực phong tỏa.
Ngoài ra, mới đây, Bắc Ninh cũng ra thông báo khẩn người đến, đi, ở, trở về từ 16 địa điểm cụ thể.
Sau 24 ngày không có ca mắc covid mười chín, trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 10.
Thì Bắc Ninh bất ngờ phát hiện liên tiếp 5 trường hợp dương tính chưa rõ nguồn lây.
Ngày 11 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Bắc Ninh 4 lần phát thông báo khẩn.
Tìm tất cả những người đi, đến, ở, trở về.
Từ các địa điểm sau. 1. Chợ cá đêm ở khu phố Nguyễn Giáo, phường Đồng Nguyên, thị xã Từ Sơn từ 25 tháng 9 đến nay.
Khu vực bán cá, chợ cóc xóm giữa và chợ cóc xóm sổ, địa chỉ khu Dương Ổ, phường Phong Khê.
thành phố Bắc Ninh từ ngày 25 tháng 9 đến nay.
Nhà ông bà Trường Nguyệt, sản xuất giấy, ngã ba đầu đường khu Cầu Tiên, xóm Sổ.
Dương Ổ, phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh từ ngày 25 tháng 9 đến nay.
Trường mầm non Sao Mai, đường Lê Thái Tổ, phường Võ Cường.
Thành phố Bắc Ninh từ ngày 6 tháng 10 tới nay.
Phụ huynh cần đưa con em đang theo học tại các trường đến trạm y tế gần nhất.
Để được hướng dẫn và lấy mẫu xét nghiệm.
Trung cư Cường Thịnh, phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh từ ngày 6 tháng 10 đến nay.
Cửa hàng điện thoại Techpost số 340 Ngô Gia Tự, phường Tiền An.
thành phố Bắc Ninh từ 8 h đến 8 h 30 ngày 8 tháng 10.
Cửa hàng laptop Bắc Ninh, số 324 Ngô Gia Tự, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh.
Từ 9 h 30 đến 10 h 30 ngày bảy tháng 10.
Cửa hàng bún cá biển số 64 Lê Văn Thịnh, khu 3, phường Suối Hoa.
Cổng chợ Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, từ 8 giờ 30 đến 9 giờ ngày 8 tháng 10. 9.
Quán vịt quay Lạng Sơn, số 6 Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Từ 7 h đến 8 h ngày 11 tháng 10.
Cửa hàng Massage Phúc Hương, tầng 4, siêu thị điện máy Anh Đức, số 45 Lý Thánh Tông.
Phường Tân Hồng, thị xã Tử Sơn.
Từ ngày 27 tháng 9 đến nay. 11. Nhà hàng Châu Tươi Minh Hằng, số 46 Hai Bà Trưng, thị trấn Lim, huyện Tiên Du.
Từ 23 h 10 đến 23 h 23 phút ngày mười tháng 10.
Quán ăn đêm bánh mì sốt vang, xôi thập cẩm, Hằng Nga, số 700 đến 702 Ngô Gia Tự.
Phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh từ 0 đến 1 giờ ngày chín tháng 10.
Cửa hàng điện thoại Tá Bắc Ninh, số 402 Ngô Gia Tự, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh.
Từ 8 h đến 8 h 30 ngày tám tháng 10. 14.
Cửa hàng bún chả, bún cua, mì cua, bún cua bắp bò, số 47 Huyền Quang, phường Ninh Xá.
thành phố Bắc Ninh từ 9 đến 10 giờ ngày bảy tháng 10.
Cửa hàng bánh cuốn nóng Hai Lúa, số 45 Huyền Quang, phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh.
Từ 9 đến 10 giờ ngày bảy tháng 10.
Cửa hàng kem và trà sữa Misua, số 32C Lý Thường Kiệt, thị trấn Lim, huyện Tiên Du.
Từ 19 h đến 20 h ngày bảy tháng 10.
Người dân thuộc diện trên cần liên hệ ngay đến trạm y tế gần nhất để được tư vấn, hỗ trợ.
Cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc với mình.
Một thông tin vui với công tác phòng chống dịch tại tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh, đó chính là cuộc chiến.
Với đại dịch COVID-19 tại tp hcm tiếp tục ghi nhận những tín hiệu lạc quan với số mắc mới.
Các nhập viện liên tục giảm mạnh, ở nhóm bệnh nặng, tử vong liên tục duy trì ở mức hai con số.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm ngày 11 tháng 10 cho biết.
Toàn thành phố hiện có 410.671 trường hợp mắc covid mười chín được Bộ Y tế công bố.
Số ca f đang cách ly điều trị tại nhà là 17 839 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 7.357 người.
Số ca nhập viện ở tầng 2 và 3 trong ngày là 906 người.
Đặc biệt, số ca tử vong trong ngày 11 tháng 10 tiếp tục ghi nhận mức thấp kỷ lục mới là 73 trường hợp.
Đây là số ca tử vong thấp nhất trong gần 2 tháng qua.
Theo dự báo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Thời gian tới số ca tử vong sẽ tiếp tục giảm.
Nhưng nhóm bệnh nhân nặng và nguy kịch ở tầng ba còn nhiều nên tốc độ sẽ giảm chậm.
Dù dịch bệnh ở tp hcm có nhiều diễn biến khả quan.
Nhưng Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa đưa ra cảnh báo mới rằng dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc.
Cộng đồng tuyệt đối không được chủ quan mà cần thay đổi cách sống cho phù hợp với tình hình có dịch covid mười chín.
Uống rượu bia vẫn là thói quen của rất nhiều người.
Nhưng đôi khi điều này lại gây ra tác động xấu tới sức khỏe.
Thời gian gần đây tại tp hcm, nhiều ca nhập viện cấp cứu do uống rượu.
thậm chí tử vong được xác định do ngộ độc methanol tại tp hcm.
Có trường hợp nạn nhân uống rượu trong 3 ngày liên tiếp.
Xác minh nguồn gốc rượu khiến nhiều người tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương tiếp nhận 9 ca ngộ độc methanol trong một tuần.
Đến nay, 2 ca tử vong tại bệnh viện, 3 ca xin về với tiên lượng rất nặng.
Ba ca ổn định và xuất viện, một ca đang điều trị.
Kết quả xét nghiệm các bệnh nhân đều có nồng độ methanol trong máu cao nhất là 404,82 mg trên decilit.
Trong khi ngưỡng gây ngộ độc là 50 mg trên decilit.
Trong khi đó, Bệnh viện Thống nhất tiếp nhận đến 12 ca ngộ độc methanol chỉ trong vòng một tháng.
Hầu hết nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, tổn thương tim mạch, giãn huyết áp.
Sáu ca trong số đó đã tử vong, đa số là lao động nghèo.
Theo ghi nhận, các bệnh nhân phần lớn đến từ huyện Bình Chánh, quận 8, Bình Tân.
Ngoài ra còn một số lao động nhập cư từ Vĩnh Long.
Bạc Liêu lên ở trọ.
Bà Phạm Khánh Phong Lan, trưởng Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ban đã nhanh chóng vào cuộc lấy thông tin từ những người tham gia uống rượu.
Đồng thời xác minh nguồn gốc xuất xứ của rượu đã sử dụng.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh ít ghi nhận các vụ ngộ độc rượu pha cồn công nghiệp.
Trước tình hình tăng bất thường số ca ngộ độc với số ca tử vong như hiện tại.
Các bệnh viện đã nhanh chóng có báo cáo Sở Y tế tp hcm.
Các bác sĩ cảnh báo ngộ độc methanol trong rượu chủ yếu gặp ở các loại rượu rẻ tiền.
Pha tạp chất bán cho người lao động nghèo.
Khi đó chất chuyển hóa của methanol là axit formic gây rối loạn toan chuyển hóa và tổn thương nhiều cơ quan.
Bệnh nhân có thể bị mờ hoặc mù mắt vĩnh viễn, tổn thương não, suy thận cấp, diễn tiến tim mạch.
Thậm chí có trường hợp xuất huyết não.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, mới đây, các địa phương giáp danh thủ đô Hà Nội.
Đã đưa ra những quy định cụ thể về việc di chuyển qua các địa phương này.
Thái Nguyên, Yên Bái, Hòa Bình cho phép test nhanh tại các chốt kiểm soát dịch đối với những trường hợp chưa có mẫu xét nghiệm.
Quy định này đã giúp thông thoáng hơn trong việc đi lại cho người dân khi nhiều địa phương đã chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Tỉnh Bắc Ninh chia theo các khu vực nguy cơ dịch để đưa ra các yêu cầu về thủ tục giấy tờ.
Người đi từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao và vùng nguy cơ tương đương hoặc thấp.
Tiêm đủ hai liều vaccine ngừa dịch sẽ cách ly tập trung 3 ngày, tiếp tục cách ly tại nhà 14 ngày.
Người tiêm một mũi cách ly tập trung 7 ngày và 14 ngày theo dõi tại nhà.
Người chưa tiêm, cách ly tập trung mười bốn ngày, sau đó tiếp tục theo dõi tại nơi lưu trú mười bốn ngày.
Xét nghiệm bằng phương pháp PCR trong thời gian theo dõi.
Thông báo mới nhất của tỉnh Nam Định, từ giờ ngày 6 tháng 10, tỉnh này tiếp tục tạm dừng tiếp nhận người dân.
Từ các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Người dân tại thành.
Hcm, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và người dân về từ tỉnh Hà Nam.
Trừ những người dân cư trú tại các huyện Bình Lục, Lý Nhân, Thanh Liêm.
Đối với những người đi hoặc về từ Hà Nội và khu vực có dịch khác.
Theo bảng hướng dẫn đối với người từ các vùng có dịch bệnh về Nam Định của Sở Y tế.
Khuyên cáo người dân không về tỉnh nếu không thực sự cần thiết.
Trường hợp về tỉnh sẽ cách ly tại nhà 7 ngày đối với người đã được tiêm đủ hai mũi hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Cách ly tại nhà 14 ngày đối với người chưa tiêm.
Hoặc chưa tiêm đủ.
Đối với người đến hoặc về từ vùng xanh, có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ, tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày.
Tại Thái Bình, từ mùng 1 tháng 10, người và phương tiện đến, vào phải có kết quả xét nghiệm SARS cov 2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Đồng thời, phải xuất trình giấy tờ tùy thân như chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Đối với người từ các địa phương, khu vực có dịch đang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
theo chỉ thị số 15, chỉ thị số 19.
Khi đến vào phải tiêm đủ liều vaccine.
Người đã khỏi bệnh covid mười chín thực hiện cách ly y tế tại nhà, tự trả phí xét nghiệm hai lần.
Tiếp theo là một tin vui đối với học sinh và phụ huynh của tỉnh Đồng Nai.
Tỉnh Đồng Nai dự kiến cho học sinh đến trường trở lại từ ngày 1 tháng 11.
Sau khi số ca nhiễm COVID-19 toàn tỉnh đã giảm sâu.
Tuy nhiên, việc cho học sinh đến trường cũng đòi hỏi các cấp, các ngành địa phương.
Phải sát sao hơn với công tác phòng chống dịch tại trường học.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường.
Ngày 11 tháng 10, ông Nguyễn Hồng Lĩnh, Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Với tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát, cuộc sống đang từng bước trở lại bình thường.
Tỉnh Đồng Nai dự kiến sẽ cho học sinh đến trường trở lại.
Ông Lĩnh cũng chỉ đạo ngành y tế và chính quyền các huyện, thành phố.
Tiếp tục duy trì quản lý điều trị các đối tượng F1, F0.
Theo hướng sắp xếp thu gọn cơ sở cách ly, bệnh viện dã chiến để trả lại cho cơ sở trường học, nhà văn hóa, doanh trại quân đội.
Theo đó, đến ngày 25 tháng 10 tới, các cơ sở giáo dục phải được vệ sinh, khử khuẩn trả lại cho ngành giáo dục.
Để dự kiến ngày 1 tháng 11, học sinh đi học trở lại.
Theo thống kê của ngành giáo dục Đồng Nai, hiện tỉnh này có 192 trường học đang trưng dụng cách ly tập trung.
Trong đó có 14 trường trung học phổ thông và 188 trường tiểu học, trung học cơ sở thuộc Phòng Giáo dục Đào tạo huyện thị thành phố quản lý.
Còn trong 14 trường trung học phổ thông được trưng dụng có trường trung học phổ thông Biên Hòa.
Thành phố Biên Hòa được sử dụng làm bệnh viện dã chiến thu dung điều trị COVID-19.
Khác với Đồng Nai, tại Quy Nhơn, theo kế hoạch, ngày 11 tháng 10, các trường trong nội thành thành phố Quy Nhơn bắt đầu tổ chức dạy và học.
Tuy nhiên, do phát sinh ổ dịch mới, địa phương đã quyết định điều chỉnh lùi thời gian cho học sinh đến trường và đảm bảo an toàn phòng dịch tại địa phương.
Sáng 11 tháng 10, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định Đào Đức Tuấn cho biết.
Tối hôm qua đã có văn bản khẩn thống nhất với đề nghị của Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn về việc điều chỉnh thời gian tổ chức việc dạy học và học tại các trường trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Định thống nhất cho các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung tâm dạy nghề, trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố.
Tổ chức hoạt động dạy học từ ngày 18 tháng 10. Đồng thời tạm dừng việc dạy và học trực tiếp tại các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên tỉnh trên địa bàn thành phố Quy Nhơn cho đến khi có thông báo mới.
Riêng trường phổ thông dân tộc nội trú, Trung học phổ thông Bình Định và trường Trung học phổ thông FPT tổ chức dạy học trực tiếp kể từ ngày 11 tháng 10.
Yêu cầu hiệu trưởng các trường triển khai thực hiện nghiêm quy định 5K, tuyệt đối không cho học sinh rời khỏi khu nội trú để đề phòng nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Ông Ngô Hoàng Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Quy Nhơn cho biết, trong ngày hôm qua mùng 10 tháng 10, phát sinh hai ổ dịch mới tại phường Trần Quang Diệu và Nhơn Phú.
Một ca dương tính liên quan đến trường trung học phổ thông Trương Vương.
Bên cạnh đó, liên quan đến các ca dịch cũng có một số công nhân làm việc tại các doanh nghiệp ở khu công nghiệp Phú Tài và công ty cổ phần giày Bình Định.
Trước tình hình đó, Ubnd tp đã có đề xuất với Sở Giáo dục Đào tạo cho lùi thời gian học của các em học sinh.
Trong sáng nay, CDC của tỉnh đang hỗ trợ thành phố để truy vết các trường hợp liên quan.
Tiếp theo là một thông tin đáng chú ý khác về thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 13 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông.
Cách đảo Lưu Đông, Philippines 110 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào Biển Đông và mạnh thêm. Đến 13 giờ ngày 12 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,1 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh chóng theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km. Đến 13 giờ ngày 13 tháng 10,
Vị trí tâm bão ở khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100-120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Đến 13 giờ ngày 14 tháng 10,
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 105,3 độ Kinh Đông trên khu vực biên giới Việt Lào.
Ngay khi bàn giao thi thể cho gia đình, chính quyền xã Ea Kuêh cũng đã vận động các tổ chức xã hội quyên góp lo hậu sự cho nữ sinh xấu số.
Hiện công an đang làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng trên.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hãy luôn đồng hành và theo dõi những thông tin mới nhất của chúng tôi.